Nhân dịp tham dự hội nghị thường niên Diễn đàn Nghị viện châu Á-Thái Bình Dương lần thứ 28 diễn ra tại Australia.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Canberra và gặp gỡ kiều bào.
Nói chuyện với bà con Việt kiều và cán bộ nhân viên Đại sứ quán, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội chuyển lời chúc mừng năm mới của các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, đặc biệt là của lãnh đạo Quốc hội tới tất cả cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Australia.
Đồng thời khẳng định Đảng và Nhà nước luôn coi cộng đồng Việt Nam ở nước ngoài là một bộ phận không thể tách rời của dân tộc Việt Nam.
Sẽ từng bước giải quyết các vấn đề vướng mắc về quốc tịch, nhà ở và các vấn đề khác cho bà con.
Đề nghị Đại sứ quán tiếp tục tổng hợp kiến nghị của bà con và báo cáo thường xuyên để kịp thời sửa đổi và bổ sung các chính sách cho phù hợp với thực tiễn.
Hiện có hơn 300.000 người Việt Nam đang sinh sống tại Australia, khoảng 30.000 sinh viên hàng năm theo học tại đây và có 60.000 cựu sinh viên đã từng học tập tại Australia.